Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiến hành rà soát thực trạng trình độ ngoại ngữ của cán bộ, công chức, viên chức.
Để chuẩn bị triển khai kế hoạch thực hiện đề án chương trình quốc gia học tập ngoại ngữ cho cán bộ công chức viên chức.
Giai đoạn 2020-2030 trên địa bàn thành phố.
Ubnd tp yêu cầu tất cả các quận, huyện, phường, xã, thị trấn, các sở, ban ngành, cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp.
Của thành phố khẩn trương rà soát, thống kê tình trạng trình độ ngoại ngữ của cán bộ, công chức, viên chức.
Nhằm xây dựng kế hoạch theo nhu cầu đào tạo, bồi dưỡng đối với từng nhóm đối tượng trong từng giai đoạn.
Bảo đảm tính khả thi và hiệu quả của kế hoạch đề ra.
Công tác bồi dưỡng, nâng cao trình độ ngoại ngữ, tin học cho cán bộ, công chức, viên chức đã được Thành phố Hồ Chí Minh tăng cường.
Là một trong những nội dung của chương trình nâng cao chất lượng nguồn nhân lực giai đoạn 2016-2020 của thành phố.